Thưa quý vị, theo quan điểm của nhiều người thì việc trồng cây phong thủy tại nhà hoặc đặt trên bàn làm việc sẽ mang lại may mắn, sự bình an, sức khỏe và tài lộc.
Cũng chính vì vậy nên thời gian gần đây, giới sinh viên văn phòng đang rộ lên xu hướng tìm mua cỏ đồng tiền, một loại rau dại được bán với giá cao bởi chúng được gắn mác là cỏ phong thủy.
Tìm đến một cửa hàng cây cảnh trên đường Cộng Hòa Trường Chinh, chúng tôi nhìn thấy khá nhiều chậu cây nhỏ với hình dáng bắt mắt, lá tròn như đồng tiền, xanh um.
Khi được hỏi tên, chủ cửa hàng chia sẻ đó là cỏ đồng tiền, một loại rau má Nhật Bản mới rộ lên gần đây.
Xu hướng bây giờ là đang thịnh hành cỏ đồng tiền, tại vì cỏ đồng tiền là đem lại sự may mắn, phát tài.
Tùy theo bây giờ ta xài theo 12 con giáp mà những cây là ứng với cái tuổi là đem lại sự may mắn.
Mình có đọc trên mạng là cái cỏ đồng tiền này sẽ đem lại sự may mắn cho đến.
Mọi người trong công việc hay là cuộc sống gì đó thì mình thấy nó cũng đẹp, cũng dễ thương, cho nên là mình mua về mình để trong văn phòng cho văn phòng nó sinh động hơn một tí.
Mỗi ngày, các cửa hàng kinh doanh cây kiểng này bán ra hơn 30 chậu cỏ đồng tiền với giá từ 20 đến 40 ngàn đồng một chậu, nhiều lúc không đủ hàng để bán.
Còn trên các trang web kinh doanh cây kiểng, chúng được trang trí và bán với giá từ 80 đến 200 ngàn đồng một chậu.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, cỏ đồng tiền thực chất là một loại rau má xuất xứ từ Trung Quốc nhưng không ăn được vì rất đắng.
Được các trang web phong thủy đổi tên để nghe sang và hút khách hơn.
Hiện tại, chưa có tài liệu hay nhà nghiên cứu nào công bố việc sử dụng rau má làm cây phong thủy giúp lợi tiền tài, may mắn.
Cái này ở trên mạng hiện tại bây giờ là nó kêu gọi là cỏ đồng tiền, nhưng mà ngày xưa là rau má cao sản.
Ở quê là cây này nó lan cấp kỳ luôn, ăn thì nó đắng, khác kỳ rau má của Việt Nam mình. Việt Nam mình ăn ngon hơn.
Giờ là gọi là nói có đồng tiền để người ta bán giá vậy thôi.
Hiện nay, không chỉ riêng cây cỏ đồng tiền hút khách.
Các trang web phong thủy cũng giới thiệu 12 loại cây cho 12 con giáp với nhiều tên gọi rất sang và lạ như kim ngân, phát lộc, phú quý.
Thực ra, chúng chỉ là các giống cây cảnh bình thường và người mua nên cân nhắc khi mục đích sử dụng là mong muốn chúng đem lại may mắn và tài lộc cho mình.